Tình trạng giao thông và hoạt động của người dân vẫn tiếp tục gặp khó khăn, ngay cả khi nước sông đang rút dần. Để ngăn nước tiếp tục tràn vào thành phố, nhà chức trách đã cố gắng đắp một con đập.
Bên cạnh đó, chính quyền cũng đang thuê một bộ điều chỉnh mới để lắp đặt sau khi kiểm soát được dòng nước.
Nga thông báo sẽ đóng cửa cơ quan đại diện ngoại giao của Ba Lan tại thành phố Smolensk, miền Tây nước Nga.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, việc đóng cửa cơ quan này cho phép Nga khôi phục tính bình đẳng của các cơ quan lãnh sự ở hai nước.
Sau khi Warsaw có những hành động không thân thiện với Moscow.
Cụ thể đó là hành động tịch thu bất hợp pháp bất động sản ngoại giao của Nga trên lãnh thổ Ba Lan.
Và cắt giảm đáng kể sự hiện diện ngoại giao của Nga tại Ba Lan.
Văn phòng lãnh sự của Ba Lan tại Smolensk là văn phòng đại diện cho chính phủ Ba Lan ở thành phố này.
Nơi có nhiều khu tưởng niệm quan trọng liên quan tới Ba Lan.
Quan hệ vốn căng thẳng giữa Nga và Ba Lan đang trở nên nghiêm trọng hơn, đặc biệt từ sau cuộc xung đột ở Ukraine.
Đại sứ Nga tại Ba Lan gần đây cảnh báo quan hệ hai nước có thể tiếp tục xấu đi, thậm chí tới mức cắt đứt quan hệ.
Các bộ trưởng tài chính của Liên minh châu Âu EU đã nhất trí tài trợ bổ sung cho Ukraine.
Thông qua việc đóng góp thêm vào ngân sách dài hạn.
Dù vậy, hiện giữa các nước vẫn đang tồn tại một số khác biệt về những khoản chi tiêu khác.
Có nguy cơ gây trì hoãn hoặc chặn viện trợ dành cho Kiev.
Tây Ban.
Nha, nước bắt đầu nhiệm kỳ chủ tịch Hội đồng EU.
Từ tháng 7 này, cam kết sẽ nhanh chóng thúc đẩy để có được một khuôn khổ ổn định.
Cho việc hỗ trợ cho Ukraine vào tháng 1 năm sau.
Đức cũng ủng hộ tăng chi tiêu cho Ukraine.
Trong khi đó, Ba Lan muốn EU dành nhiều nguồn lực tài chính hơn cho các nước láng giềng của Ukraine.
Vốn phải tiếp nhận dòng người tị nạn chạy trốn xung đột.
Warsaw để ngỏ khả năng sẽ chặn gói hỗ trợ dành cho Kiev.
Trước đó, Ủy ban châu Âu EC đề xuất từ nay đến năm 2027 sẽ tăng ngân sách EU thêm 66 tỷ euro.
Trong đó khoản hỗ trợ Ukraine là 17 tỷ euro và cho vay là 33 tỷ.
Thủ tướng Phần Lan Petteri Orpo vừa thực hiện chuyến thăm đầu tiên tới Đức.
Trên cương vị người đứng đầu chính phủ Phần Lan.
Trong cuộc gặp người đồng cấp nước chủ nhà Olaf Scholz.
Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tái khẳng định các giá trị và mục tiêu chung.
Đồng thời cam kết mở rộng hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực.
Phát biểu sau cuộc hội đàm, Thủ tướng Scholz khẳng định Đức và Phần Lan.
Là những đối tác và bạn bè thân thiết.
Hai nước có mối quan hệ chặt chẽ trong Liên minh châu Âu EU.
và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ông nhấn mạnh tư cách thành viên NATO của Phần Lan và sắp tới là Thụy Điển.
Góp phần củng cố liên minh quân sự này và tăng cường an ninh trên toàn châu Âu.
Thủ tướng Scholz đánh giá tiềm năng hợp tác giữa Đức và Phần Lan rất lớn.
Về phần mình, Thủ tướng Orpo đánh giá cao mối quan hệ hợp tác Phần Lan-Đức.
Và cho rằng thông qua cách thức hợp tác đầu tư vào năng lượng tái tạo.
Hai nước vừa tiến hành quá trình chống biến đổi khí hậu, vừa tạo việc làm.
Đảm bảo tăng trưởng kinh tế và từ bỏ nhiên liệu hóa thạch.
Vấn đề hợp tác chính trị trong EU cũng đã được hai nhà lãnh đạo thảo luận.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về cách thức EU có thể chuẩn bị cho quá trình mở rộng khối.
Để các quốc gia Tây Ban Căng, Ukraine, Moldova và Georgia có thể gia nhập EU trong tương lai không xa.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng cam kết tiếp tục phối hợp với các đồng minh và đối tác.
Hỗ trợ Ukraine một cách toàn diện cho tới khi nào còn cần thiết.
Hôm qua, Pháp đã long trọng kỷ niệm ngày Quốc khánh 14 tháng 7.
Dù đất nước vừa trải qua những ngày tháng biến động do biểu tình bạo loạn bùng phát.
Sự kiện năm nay đã diễn ra suôn sẻ với màn duyệt binh hoành tráng.
Buổi hòa nhạc sôi động và những chùm pháo hoa rực rỡ ở thủ đô Paris.
Lễ duyệt binh trên đại lộ Champs Élysées.
Đã diễn ra trọn vẹn với sự hiện diện của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Và người đồng cấp Ấn Độ Narendra Modi, khách mời danh dự nhân dịp Quốc khánh Pháp năm nay.
Với chủ đề Sức mạnh tinh thần.
Cuộc duyệt binh quy tụ 6.500 người tham gia cùng hàng trăm khí tài quân sự hiện đại.
Sự kiện khép lại bằng buổi hòa nhạc sôi động ở quảng trường Trocadero.
Cũng như màn bắn pháo hoa truyền thống tại tháp Eiffel.
Trước đó, để đảm bảo an ninh cho các hoạt động ngày Quốc khánh.
Chính phủ Pháp đã cho triển khai khoảng 13 cảnh sát, hiến binh và đặc vụ.
Từ tối 13 đến sáng 15 tháng 7, cùng lực lượng 40.000 lính cứu hỏa túc trực mỗi đêm.
Do lo ngại nguy cơ bạo loạn bùng phát, nhiều địa phương đã thông báo hủy bắn pháo hoa.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Chính phủ Thái Lan đã nới lỏng nhiều thủ tục nhằm tạo thuận lợi cho khoảng 500.000 lao động nhập cư.
Trong đó chủ yếu là lao động nhập cư từ các nước Malaysia, Campuchia và Việt Nam.
Vào đầu tháng 7, chính phủ Thái Lan đã gia hạn cho phép đến cuối tháng này.
Các lao động nhập cư bất hợp pháp người Lào, Việt Nam, Campuchia và Myanmar.
Phải hoàn thiện các thủ tục cần thiết để có thể tiếp tục làm việc hợp pháp và được bảo vệ theo luật lao động Thái Lan.
Những lao động nước ngoài, trong đó có lao động Việt Nam, nếu có giấy phép làm việc cấp trước ngày 13 tháng 2 năm nay.
Sẽ được phép ở lại làm việc cho tới ngày 13 tháng 2 năm 2025.
Và sẽ được đăng ký lưu trú và làm việc hai lần, mỗi lần tối đa một năm.
Tổng thống Nigeria mới đây đã ban bố tình trạng khẩn cấp nhằm ứng phó với lạm phát cao.
Đang đe dọa an ninh lương thực tại quốc gia đông dân nhất châu Phi này.
Chính phủ Nigeria sẽ thực hiện một số biện pháp giảm lạm phát.
Và đảm bảo nguồn cung lương thực với giá cả hợp lý cho người dân.
Việc công bố tình trạng khẩn cấp về an ninh lương thực nhằm huy động mọi nguồn lực sẵn có.
Để giảm thiểu tác động của cuộc khủng hoảng.
Số liệu từ cơ quan thống kê quốc gia cho thấy tỷ lệ lạm phát toàn phần tại Nigeria vẫn cao kể từ.
Lạm phát đã tăng vọt lên 22,41% trong tháng 5, với lương thực là nhân tố chính gây lạm phát.
Nigeria đang vật lộn với một loạt thách thức trong lĩnh vực nông nghiệp.
Gồm xung đột giữa nông dân và người nuôi gia súc, tác động của biến đổi khí hậu.
Tiếp cận hạn chế với kỹ thuật trồng trọt hiện đại, nguy cơ gia tăng côn trùng và sâu bệnh.
Đã ảnh hưởng đáng kể đến sản xuất lương thực và khiến giá cả lương thực leo thang.
Thưa quý vị, chính phủ Singapore đã đặt ra kế.
Hoạch xanh đến năm 2030, một phong trào toàn quốc nhằm thúc đẩy.
Chương trình nghị sự quốc gia về phát triển bền vững.
Và để đóng góp vào tầm nhìn ấy, Bộ Giáo dục nước này đã triển khai.
Chương trình quản lý sinh thái đưa vấn đề môi trường và biến đổi khí hậu.
Vào chương trình giảng dạy tại các nhà trường, nuôi dưỡng văn hóa.
Về thói quen bền vững cho thế hệ tiếp theo.
Mục tiêu là hướng đến giảm 2 phần 3 lượng khí thải carbon ròng trong khu vực trường học.
Và ít nhất 20% số cơ sở giáo dục đạt trung hòa carbon vào năm 2030.
Nội dung này sẽ thay cho lời chào kết của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Trường tiểu học Mito là một trong những cơ sở đầu tiên tham gia thí điểm.
Đưa giáo dục môi trường vào chương trình học.
Ngay từ khi bước vào lớp 1, học sinh đã được tiếp xúc với mô hình.
Từ nông trại đến bàn ăn, nơi các em học cách trồng nấm và trồng rau thủy canh.
Số rau thu hoạch được sẽ bán cho căng tin và một nửa còn lại quyên tặng cho một nhà dưỡng lão.
Nổi bật nhất là hoạt động thu gom rác tái chế vào thứ tư hàng tuần.
Học sinh được phát các túi tái chế để làm một góc tái chế ở nhà.
Các em sẽ thu gom rác nhựa mang đến trường vào mỗi thứ tư hàng tuần.
Sau đó, các em sẽ trực tiếp tham gia phân loại rác, học về quy trình tái chế.
Và trở về chia sẻ với phụ huynh.
Chúng tôi cũng sẽ thông báo số lượng rác tái chế thu được mỗi tuần.
Từ đó giúp các em có ý thức hơn.
Trong việc giảm xả rác.
Em Don Tan, học sinh lớp 6, cho biết em ngày càng có ý thức hơn về môi trường.
Cô bé là người đứng đầu nhóm đại sứ xanh của khối.
Với nhiệm vụ điều phối các hoạt động tái chế, tổ chức thuyết trình.
Hay thiết kế áp phích tuyên truyền về đa dạng sinh học và cách trân trọng thiên nhiên.
Từ nhỏ em đã được tiếp xúc với các dự án tái chế nhỏ.
Như là làm một góc tái chế trong nhà.
Em chịu ảnh hưởng từ mẹ.
Bởi mẹ thường dẫn em tới các triển lãm và sự kiện về môi trường.
Nhiều thầy cô cũng tham gia các hoạt động ý nghĩa này.
Phụ huynh đều rất ủng hộ.
Họ còn lập một nhóm riêng, thường xuyên đến trường để hỗ trợ các hoạt động vì môi trường.
Do học sinh rất tích cực tham gia tái chế.
Nên cha mẹ các em cũng càng có ý thức hơn về vấn đề này.
Trường trung học Tampines có cách tiếp cận khác khi đầu tư vào cơ sở hạ tầng xanh.
Kiệm điện.
Sơn phản xạ nhiệt và các tấm pin mặt trời trên mái.
Giúp làm mát tòa nhà, đồng thời tiết kiệm năng lượng.
Các tấm pin mặt trời là công cụ mạnh mẽ.
Giúp học sinh tìm hiểu về năng lượng tái tạo.
Khi giảng dạy về khí thải carbon, năng lượng tái tạo.
Chúng tôi có thể ngay lập tức lấy ví dụ từ những cơ sở vật chất xanh của trường.
Như thế các em sẽ dễ dàng hiểu được.
Và hứng thú hơn với những dự án tiết kiệm năng lượng.
Các khái niệm về bền vững được lồng ghép vào gần như.
Mọi môn học. Học sinh có thể tìm hiểu.
Về hệ thống làm sạch nước, các dự án năng lượng tái tạo.
Trong giờ khoa học. Môn hóa dạy các em.
Về các loại khí độc hại thải ra môi trường.
Làm sao để xử lý rác điện tử đúng cách?
Trong tiết sinh học, các em sẽ được thử nghiệm.
Làm phân bón hữu cơ từ thực phẩm bỏ đi ở chính căng tin trường.
Trước khi vào học ở trường này, em không có ý thức rõ ràng.
Với môi trường như hiện tại. 4 năm qua, em đã học hỏi.
Được rất nhiều. Phần lớn.
ở trường này là các em
Tuổi em vẫn nghĩ rằng chỉ một hành động nhỏ bé.
Sẽ chẳng thể tạo ra sự khác biệt. Thế nhưng rõ ràng.
Đến những người xung quanh. Their habits can have on others.
Đến nay, chương trình quản lý sinh thái đã được mở rộng.
Tới hơn 180 trường ở tất cả các cấp tại Singapore.
Với nhiều dự án đa dạng. Các nhà giáo dục kỳ vọng.
Những thói quen được rèn luyện tại nhà trường.
Sẽ giúp học sinh nuôi dưỡng một lối sống bền vững.
Góp phần tạo nên một thế giới xanh và sạch.